Tình hình thời tiết trên vùng biển Cà Mau diễn biến phức tạp. Tuy nhiên, lực lượng cứu hộ cứu nạn và trang thiết bị còn mỏng, phạm vi hoạt động lại khá rộng với chiều dài bờ biển là khoảng 254 km nên công tác phòng chống thiên tai trên địa bàn tỉnh gặp nhiều khó khăn.
Xác định công tác phòng chống lụt bão, giảm nhẹ thiên tai, tìm kiếm cứu nạn là nhiệm vụ chiến đấu của bộ đội biên phòng trong thời bình.
Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Cà Mau đã chủ động xây dựng kế hoạch về phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, chủ động trong công tác phòng chống thiên tai.
Hàng năm, Đảng ủy Bộ Chỉ huy đã lãnh đạo, chỉ đạo các đồn biên phòng duy trì tốt hệ thống thông tin liên lạc với các phương tiện hoạt động trên biển.
Thường xuyên chủ động nắm chắc tình hình thời tiết, khí tượng thủy văn, diễn biến của bão, áp thấp nhiệt đới, kịp thời thông báo cho ngư dân.
Bổ sung kế hoạch, phương án và huấn luyện nâng cao khả năng sẵn sàng phòng chống thiên tai, xử lý tốt các tình huống xảy ra. Đơn vị xác định là nâng.

thường xuyên chủ động nắm chắc tình hình thời tiết khí tượng thủy văn diễn biến của bão áp thấp nhiệt đới kịp thời thông báo cho người dân
Đơn vị đều huy động cán bộ, chiến sĩ, phương tiện trực tiếp và phối hợp với các ngư dân, lực lượng tại chỗ thực hiện cứu hộ, cứu nạn.
Nhờ vậy các vụ xảy ra đều hạn chế được mức thiệt hại về người, tài sản của nhân dân.
Bên cạnh đó đã xây dựng được 10 đội tàu thuyền an toàn với gần 1 thuyền viên.
Đây là lực lượng trực tiếp và thường xuyên có mặt trên biển để giúp bộ đội biên phòng làm công tác cứu hộ, cứu nạn trên biển. Để duy trì được cái nội dung mà hệ thống liên lạc thì trong cái phòng chống lụt bão.
Tìm kiếm cứu hộ cứu nạn trên biển thì để mình quản lý và nắm thông tin nó dễ dàng hơn và kịp thời mình phát hiện và kịp thời, đặc biệt là kịp thời là giúp đỡ ngư dân gặp nạn ở trên biển.
Hiện tại, Bộ đội Biên phòng tỉnh đã đặt 8 đài thông tin liên lạc tại các đồn biên phòng và các trạm kiểm soát biên phòng.
Phục vụ công tác tìm kiếm cứu hộ, cứu nạn, phòng chống thiên tai và nắm tình hình trên biển.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với các lực lượng tại chỗ của địa phương, sẵn sàng cơ động ứng cứu khi có tình huống xảy ra.